Thưa quý vị, xử lý nước bao gồm nước thải và nước sinh hoạt đang là vấn đề cấp bách cần phải giải quyết triệt để.
Trong bối cảnh môi trường sống ngày càng ô nhiễm nặng nề, đặc biệt là ô nhiễm nguồn nước.
Trong thành phần nước, kể cả nước giếng khoan, chứa nhiều kim loại cũng như hàng trăm loại chất hữu cơ hóa chất khác nhau.
Nếu không xử lý kịp thời, nguồn nước độc hại có khả năng dễ ngấm vào đất, gây nguy hiểm cho môi trường chung quanh.
Trước thực trạng này, một công nghệ xử lý nước made in Việt Nam đã được nghiên cứu và phát triển.
Công ty cổ phần nội thất Phúc Hưng tại thôn Văn Giáp, xã Văn Bình, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Hoạt động trong lĩnh vực sản xuất nội thất, phục vụ cho các hộ gia đình, văn phòng, khu vui chơi giải trí.
Với quy mô gần 100 công nhân thường xuyên làm việc và sinh hoạt tại công ty.
Nhu cầu sử dụng nước ở đây là khá lớn.
Trước đây, khi chưa thực hiện các phương pháp lọc nước.
Nguồn nước tại nơi đây bị nhiễm phèn nặng, không thể sử dụng làm nước sinh hoạt. Hệ thống nước với công ty chúng tôi là ghi nhận là bên lắp ráp và bán hệ thống lọc cho chúng tôi là chúng tôi thấy rất rất là ổn định. Bản thân là trước.
Vào sử dụng thì chúng tôi đã đem đi đăng kiểm, đi kiểm định chất lượng nước và rất là tốt, tức là đạt yêu cầu. Về nguyên lý hoạt động của công nghệ xử lý nước mét.
Khi nước đủ vận tốc dòng chảy qua van hơi tự do, qua nhiều ống tạo tia định sẵn.
Tách phần tia riêng gây oxy dao động hỗn hợp bị tuần hoàn ngược nhờ áp suất trong máy.
Đẩy các thành phần nặng hơn nước ra ngoài. Gặp nguyên liệu cát bị oxy hóa nhanh tạo ra màng.
Phần nước còn lại rơi tự do trong máy nhưng vẫn đủ để vận hành liên hoàn.
Phần ra nhanh hay chậm đều tạo ra lớp màng.
Lớp nọ kế tiếp lớp kia để tạo nên màng.
Lõi lọc tự nhiên do tạp chất hình thành. Chúng tôi bắt đầu nghiên cứu từ cuối năm 2011 và đến đầu năm 2012 thì đã có những sản phẩm đầu tiên hoàn thiện. Thì từ giai đoạn 2012 đấy cho đến 2016 thì cũng là giai đoạn mà chúng tôi hoàn thiện sản phẩm cũng như là tối ưu hóa sản phẩm đấy, kiểm định, kiểm nghiệm và đưa sản phẩm vào sử dụng vận hành thí điểm để chứng minh được cái tính phù hợp của nó đối với thực tiễn. Và trong quá trình nghiên cứu đấy thì gặp rất là nhiều khó khăn, bởi vì đây là một công nghệ hoàn toàn mới, nó không có bất cứ một cái sự điểm nào giống với các công nghệ hiện tại và không có các cái tài liệu nghiên cứu để mà nghiên cứu công nghệ này, chủ yếu là chúng tôi tự mày mò trong thực tiễn.
Với hệ thống này, sau khi nước từ bể sơ cấp chảy qua bể thứ cấp.
Sẽ được lọc thô nhờ một màng lọc tự nhiên, sau đó chảy vào hệ thống xử lý của máy.
Nhờ cấu tạo đặc biệt cũng như công nghệ thiết kế được tính toán kỹ càng.
Mà nước chịu tác động của lực đẩy, lực nén, lực hút, lực xuyên tâm.
Nhờ vậy loại bỏ được tạp chất vốn bị tích tụ trong nước.
Tất cả các công nghệ trên thế giới hiện nay thì chủ yếu dựa vào công nghệ lõi lọc RO.
Trong việc là xử lý cấp nước sinh hoạt dành cho là hộ gia đình.
Còn xử lý bằng là hóa chất cũng như là xử lý bằng các cái màng lõi lọc.
Đối với các trạm hoặc cung cấp nước.
Các công này thì khi đấy thì là họ sẽ phải vận hành, thứ nhất là tốn chi phí thay lõi lọc.
Thứ hai là tốn chi phí để bổ sung hóa chất vào để xử lý nước.
Và dẫn đến cái việc là vận hành nó rất là tốn kém.
Cũng như là chất lượng nước đầu ra thì không tốt.
Bởi vì là nó sẽ chưa xử lý được triệt để các thành phần khác ở trong nước.
Chính vì vậy cho nên là nước máy cấp nước cho các hộ dân cư thì thường chưa được sạch một cách tuyệt đối.
Một trong những ưu điểm nổi bật của công trình này phải kể đến là không cần thay thế.
Bảo trì, bảo dưỡng. Việc vệ sinh cũng rất đơn giản, chỉ xới lớp cát ở phía trên dày khoảng 20 cm.
Thay lớp cát mới vào, chi phí thay gần như không mất nhiều, do đó phù hợp với vùng hay bị ngập lụt.
Không đủ nước sạch sinh hoạt. Hiện công nghệ xử lý nước mét đã có mặt tại nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Là một giải pháp mới cho các công ty, nhà máy xử lý nước thải.
Cũng như để mọi người dân có một nguồn nước sinh hoạt đảm bảo tiêu chuẩn.